Các phòng giao dịch của cơ sở kinh doanh thuộc công ty F88 trên địa bàn tỉnh Hậu Giang vừa bị công an tỉnh này kiểm tra hành chính.
Tại 6 cơ sở của F88 nằm trên địa bàn các quận, huyện và thành phố của tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ.
Đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Các tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra, tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ.